Thưa quý vị, sau hơn 10 tiếng đồng hồ xảy ra vụ trộm cắp ô tô táo tợn tại quận Hải An.
Công an huyện Tiên Lãng, Hải Phòng đã bắt giữ được hai đối tượng gây án đang trên đường đi tiêu thụ tang vật.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 29 tháng 7, Công an huyện Tiên Lãng nhận được tình trình báo của người dân.
Về việc bị mất cắp chiếc xe ô tô Kia Morning màu vàng.
Công an huyện Tiên Lãng phối hợp với công an thành phố Hải Phòng.
Đã khẩn trương xác minh làm rõ thủ phạm vụ trộm và tập trung truy bắt đối tượng.
Sau 10 giờ tích cực truy tìm, lực lượng công an phát hiện chiếc xe tăng vật vụ trộm.
Và nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng gây án là Lương Quý Sơn, chú tại huyện An Dương.
Và Vũ Xuân Lộc trú tại quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Các đối tượng khai nhận do nợ nần nhiều nên đã nảy ra ý định trộm cắp xe ô tô bán lấy tiền tiêu xài.